Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết đáng chú ý nhất trong đêm nay vẫn là mưa rông rải rác ở Tây Nguyên, Nam Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong khi đó, các khu vực còn lại bao gồm Bắc Bộ và Trung Trung Bộ cũng như là Nam Trung Bộ.
Hầu hết phổ biến là ít mưa.
Còn về nhiệt độ, nên nhiệt độ tại Bắc Bộ vẫn phổ biến từ 20 đến 31 độ, về đêm và sáng trời se lạnh.
Các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai có nắng nên nhiệt độ trưa chiều mai giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cao hơn khoảng 1 hai độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ, sang đến ngày mai, mưa rông sẽ giảm dần và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Còn Nam Bộ trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Trên biển tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm có mưa vài nơi.
Ngày có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 31 độ.